Nam thanh niên điều khiển xe máy đổ dốc đâm vào hông xe tải đang lưu thông chiều ngược lại đã khiến cho người này tử vong tại chỗ.
Và vụ tai nạn xảy ra vào chiều ngày 12 tháng 6 trên đường liên xã thuộc khu phố Bàu Ké, thị trấn Tân Phú, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng gần 3 giờ chiều ngày 12 tháng 6, nam thanh niên tên Hùng điều khiển xe máy lưu thông trên tuyến đường liên xã.
Hướng từ huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước đi Mã Đà, tỉnh Đồng Nai.
Khi đến đoạn đổ dốc thuộc khu phố Bào Ké, thị trấn Tân Phú, nam thanh niên điều khiển xe máy bất ngờ mất lái lao sang phần đường đối diện.
Đâm trực diện vào hông xe tải biển số 60C 24864 lưu thông theo chiều ngược lại đang lên dốc.
Cú đâm mạnh đã khiến cho nam thanh niên điều khiển xe máy bị xe tải cán qua người tử vong tại chỗ.